Bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết, tính đến 6 giờ ngày 23 tháng 2, Việt Nam ghi nhận tổng cộng 1.496 ca mắc COVID-19 do lây nhiễm trong nước. Số ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 1 đến nay là 803 ca. Tính từ 18 giờ ngày 22 tháng 2 đến 6 giờ ngày 23 tháng 2, nước ta đã ghi nhận thêm 3 ca mắc mới COVID-19, nâng tổng số ca bệnh ở nước ta lên 2.395 trường hợp.
Cụ thể, 3 ca mắc mới bệnh nhân là từ 2393 đến 2395 đều ở Hải Dương.
Đây là các trường hợp F1 liên quan đến ổ dịch xã Kim Liên, huyện Kim Thành đều đã được cách ly tập trung trước đó.
Hiện các bệnh nhân được cách ly điều trị tại Bệnh viện Giã chiến số 2 đặt tại Trường Đại học Kỹ thuật Y tế Hải Dương.
Và tổng số ca mắc COVID-19 ở Hải Dương đến nay là 620 trường hợp.
Đến thời điểm này thì nước ta đã có gần 108.000 người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe để cách ly.
Tại cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội tổ chức vào chiều ngày 22 tháng 2.
Ông Nguyễn Khắc Hiền, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho biết, thành phố đã giải tỏa 14 trên 18 khu vực bị phong tỏa cách ly vì dịch COVID-19.
Trong tuần này, sau khi rà soát lại, nếu không phát sinh thêm trường hợp nghi nhiễm SARS-CoV-2.
Thành phố sẽ tiến hành giải tỏa nốt 4 khu vực đang bị phong tỏa cách ly còn lại.
Đến nay, thành phố Hà Nội đã cơ bản hoàn thành xét nghiệm SARS-CoV-2 cho những người từ Hải Dương trở về.
Sở Y tế đang đề xuất mua 15 triệu liều vaccine phòng COVID-19 cho người từ 18 tuổi trở lên.
Nhấn mạnh qua 7 ngày Hà Nội không có ca COVID-19 mới, có thể nới lỏng các hoạt động.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chử Xuân Dũng đề nghị các đơn vị sở ngành cần có kế hoạch đối với đơn vị mình.
Trong đó đánh giá đầy đủ nguy cơ mắc covid mười chín để đề xuất giải pháp đối với các cơ sở đang quản lý khi trở lại hoạt động bình thường.
Chuyển sang các thông tin về an ninh trật tự.
Ngày 22 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Đối với đối tượng Nguyễn Công Dũng, sinh năm 1979.
Trú tại huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội để điều tra về tội giết người.
Quyết định đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Trước đó vào khoảng 19 h ngày 21 tháng 2 tại quán karaoke Luxury thuộc xã Hòa Sơn, huyện Lương Sơn, Hòa Bình.
Đã xảy ra vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng làm 3 người tử vong và 5 người bị thương.
Hiện đối tượng gây án và các nạn nhân bị thương nặng đang được cấp cứu điều trị tại Bệnh viện 103 Hà Nội.
Trước đó vào khoảng 17 h ngày 21 tháng 2 năm 2021.
Có 14 người vào phòng hát số 104 của quán karaoke Luxury.
Đến khoảng 19 giờ cùng ngày, Nguyễn Công Dũng xuống quầy lễ tân của quán mượn một con dao.
Loại dao gọt hoa quả dài khoảng 20 cm mang vào phòng hát, đâm vào nhiều người.
Sau đó Dũng đã dùng dao đâm vào bụng để tự sát.
Ngay sau khi vụ án xảy ra, lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra thử ma túy đối với tất cả 14 người.
Trong đó 4 đối tượng có kết quả dương tính.
Theo nhận định ban đầu, động cơ gây án của đối tượng Nguyễn Công Dũng.
Là do ảo giác. Hiện đối tượng Nguyễn Công Dũng đang được điều trị tại Bệnh viện 103 Hà Nội.
Dưới sự quản lý chặt chẽ của lực lượng chức năng.
Ngang nhiên tổ chức và tham gia đánh bạc.
Trong 21 đối tượng vừa bị đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk tạm giữ.
Trước đó, một tổ công tác đã bắt quả tang 21 đối tượng cả nam và nữ.
Đang đánh bầu cua ăn tiền trên vỉa hè đường Ama Khê, phường Tân Lập.
Tại đây, lực lượng công an đã thu giữ gần
trước đó lực lượng công an đã thu giữ gần hai trăm linh triệu đồng mười sáu chiếc điện thoại di động cùng nhiều tăng vật liên quan
Bước đầu cơ quan điều tra làm rõ, sòng bầu cua này do bà H'Ling Nie cầm đầu.
Hiện công an đã tạm giữ hình sự 12 đối tượng.
Số còn lại đang được tiếp tục điều tra.